Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố ba đối tượng là Nguyễn Văn Phúc, Trần Quang Minh và Trần Quốc Bảo Ngọc.
Cùng chú tại thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định cả ba đối tượng đã đột nhập vào một phòng trọ ở phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Lấy trộm một xe máy, hai điện thoại, hai dây chuyền, hai nhẫn vàng, số tiền mặt khoảng 40 triệu đồng.
Cùng một số tài sản khác với tổng giá trị hơn 100 triệu đồng.